Tính đến cuối tháng 4 năm 2020, trên địa bàn 13 tỉnh thành phố miền Trung Tây Nguyên.
Có 5.025 khách hàng đầu tư lắp đặt hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Với tổng sản lượng điện phát ra lưới điện là đạt 85,46 triệu kwh.
Đây là thời kỳ khách hàng đầu tư mạnh nhất trong gần 3 năm qua.
Các khách hàng đầu tư chủ yếu ở khu vực Tây Nguyên và các tỉnh Nam Trung Bộ.
Nơi có cường độ bức xạ mặt trời cao, thời tiết thuận lợi.
Thích hợp cho phát triển điện mặt trời.
Với chủ trương khuyến khích phát triển năng lượng tái tạo.
Tổng công ty Điện lực miền Trung thời gian qua đã tuyên truyền phổ biến.
Về các chính sách phát triển điện mặt trời, giá mua điện của chính phủ đến với người dân, doanh nghiệp.
Nỗ lực vận động khách hàng lắp đặt hệ thống điện mặt trời mái nhà bằng nhiều hình thức.
Như tổ chức hội thảo giới thiệu điện mặt trời mái nhà.
Ngành điện miền Trung ban hành quy định hướng dẫn nhằm tạo điều kiện thuận lợi.
Cho việc thỏa thuận đấu nối, lắp đặt công tơ hai chiều, ký hợp đồng mua bán điện.